Những thông tin chính thức từ ban chuyên án đã cho thấy sự liều lĩnh manh động của tội phạm ma túy và cuộc chiến với loại tội phạm này vẫn vô cùng cam go quyết liệt.
Tuy nhiên, qua vụ việc này, ban chuyên án cũng cảnh báo sự hiếu kỳ của người dân chính là một sự cản trở rất lớn với lực lượng chức năng trong quá trình tấn công tội phạm.
Trong thời điểm các đối tượng phạm tội đang rất manh động liều lĩnh thì nhiều người dân vẫn tò mò quay phim chụp ảnh.
Ban chuyên án cũng cảnh báo tình trạng này cần chấm dứt để không ảnh hưởng đến việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng chức năng cũng như nguy hiểm đến tính mạng của chính người dân.
Thưa quý vị, thêm một vụ vỡ hụi với số tiền lên tới gần 5 tỷ đồng vừa xảy ra tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Với lý lịch đáng tin cậy là thành viên trong ban chấp hành hội phụ nữ thôn, từng được vinh danh là gương sáng trong sản xuất kinh doanh.
Đào Thị Hằng đã chủ động tiếp cận mời người dân tham gia hội phường do chính mình làm chủ.
Hội phường của Hằng hoạt động theo hình thức góp tiền lẻ để lấy về tiền chẵn, đi kèm với đó là mức lãi suất chiết khấu cao.
Nhiều gia đình đã dốc toàn bộ vốn liếng, cá biệt có người còn liều lĩnh cầm cố sổ đỏ vay ngân hàng lấy tiền nộp cho chủ hụi.
Điều đáng nói, mặc dù số tiền đóng góp không nhỏ nhưng giao dịch giữa hai bên chỉ là giao kèo bằng miệng.
Hoặc nếu có cũng chỉ là những mảnh giấy viết tay sơ sài không có giá trị pháp lý.
Tính đến ngày 15 tháng 3, đơn vị chức năng thống kê sơ bộ gần 200 người tham gia vào hội phường do Hằng làm chủ.
với số tiền góp lên đến bốn tỷ bảy trăm linh triệu đồng ngoài ra hằng còn vay mượn hai mươi sáu hội dân khác gần hai tỷ đồng
công an quận một tp hcm cho biết đang tạm giữ hai đối tượng để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản
Công an quận 1 tp Hcm cho biết đang tạm giữ hai đối tượng để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 4 giờ 30 phút.
Ngày 17 tháng 3, do không có tiền tiêu xài, Dương rủ Vân đi tìm người có tài sản sơ hở để trộm cắp bán lấy tiền.
Cả hai dùng xe gắn máy rảo quanh nhiều tuyến đường.
Khi đến công trình xây dựng số 17A2 Lê Thánh Tôn, phường Bến Nghé, quận 1.
Thấy không có ai bảo vệ nên Dương vào trong lấy trộm một máy hàng điện tử, hai máy khoan bê tông.
Khi cả hai định tẩu thoát thì bị anh Nguyễn Thành Trung là dân phòng của phường Bến Nghé phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, cả hai đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, trong đó Dương từng có tiền án trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày hôm nay, hai nạn nhân bị tai nạn khi đang đánh cá trên biển đã được nhân dân và lực lượng bộ đội biên phòng đưa vào bờ.
Trong hai nạn nhân đã có một người tử vong.
Hai nạn nhân này đều trú tại huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào rạng sáng ngày 21 tháng 3, tàu đánh cá mang số hiệu 90615 TS do anh Hồ Văn Tám.
Chú xóm Minh Sơn, xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu làm thuyền trưởng, cùng 18 thuyền viên khác đang đánh bắt cá ngoài khơi, bất ngờ bị đứt dây tời.
Vụ việc đã khiến Nguyễn Văn Lai, chú xóm Phong Thái, xã Tiên Thủy, huyện Quỳnh Lưu tử vong tại chỗ.
Anh Trần Đình Cường ở xóm Đại Bắc, xã Quỳnh Lưu bị thương nặng.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Quỳnh Thuận, Bộ đội biên phòng Nghệ An đã cử lực lượng dùng cano tiếp cận tàu cùng các thuyền viên đưa nạn nhân vào bờ.
Trong 4 ngày trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu đã có hai vụ đứt cáp tời khi đánh cá khiến hai thuyền viên tử vong.
Còn vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, trên quốc lộ 4D đoạn qua chân đèo Hoàng Liên Sơn thuộc địa phận bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 4 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe container mang biển kiểm soát 15C 88828 kéo theo rơ móc 15R.
Và xe tải trọng tải 2,5 tấn biển kiểm soát 99.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lai Châu cho biết vụ tai nạn xảy ra khi hai phương tiện đi cùng chiều theo hướng từ Sapa Lào Cai vào Tam Đường Lai Châu.
Nguyên nhân ban đầu là do xe container đâm vào đuôi xe tải khiến hai xe đều mất lái lao xuống vực.
Hai xe đều rơi xuống vực sâu khoảng 30 mét nên đã làm bốn người bị thương nặng, trong đó một người trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường phối hợp với chính quyền và người dân địa phương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã.
Với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại 57/8 khu 3, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng Lại Thị Hồng Điệp sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Tân Đồng, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Lưu Thuận Đường, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Bào Công, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị cùng đến với thông tin về thời tiết. Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 21 tháng 3. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu kết hợp với hoạt động của rãnh gió Tây trên mực 5.000 m nên mưa sẽ xuất hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Các tỉnh thuộc khu vực phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của đới gió đông nam.
Mang hơi ẩm vào đất liền nên vào đêm và sáng sớm sẽ có mưa nhỏ rải rác và sương mù nhẹ.
Ban ngày thì đới gió Tây sẽ hoạt động mạnh hơn nên trời có nắng, khô ráo, nhiệt độ là từ 20 đến 29 độ.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Tại khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, các tỉnh phía Bắc trời nhiều mây.
Có mưa nhỏ, sương mù trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sau đó sang đến ngày 23 và ngày 24 thì mưa cũng giảm nhanh và ban ngày trời nắng.
Còn tại khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, trời phổ biến ít mưa, trưa chiều hưởng nắng.
Với nhiệt độ là 21 ba mươi độ.
Càng lui xuống phía Nam, nhiệt độ càng tăng lên nhưng mức độ tăng nhiệt không nhiều.
Suốt dọc các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thời tiết tiếp tục khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng với nhiệt độ ngày đêm là 22 ba mươi hai độ.
Nhìn chung tiết trời khá thuận lợi.

Khu vực Tây Nguyên, những cơn mưa rào cục bộ có khả năng còn lập lại trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Sau đó sang đến ngày 23 và ngày 24 thì toàn khu vực phổ biến không mưa.
Nắng xuất hiện từ sáng và kéo dài đến chiều muộn, nhiệt độ là 19 đến 32 độ.
Trong khi đó, nếu đến với thành phố Đà Lạt, quý vị và các bạn lại gặp tiết trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Các tỉnh Nam Bộ, trong vài ngày tới, gió đông nam ẩm mang từ biển thổi vào.
Có thể gây ra những cơn mưa rào cho khu vực này.
Tuy nhiên, lượng mưa sẽ không nhiều.
Và diện mưa sẽ chỉ diễn ra cục bộ.
Còn vào ban ngày tại đây trời vẫn có nắng.
Tuy nhiên sẽ không còn quá khô nóng như những ngày trước đó.
với nhiệt độ là 22 đến 35 độ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin 113 online.
Lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.